hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại
Liên quan đến vụ sách giáo khoa giả. Trong vụ án này, ông Trần Hùng bị truy tố nhận hối lộ, các bị can khác bị.
trần hùng đã nhận ba trăm linh triệu đồng của cao thị minh thuận để xử lý nhẹ vụ buôn sách lậu

Trần Hùng đã nhận 300 triệu đồng của Cao Thị Minh Thuận để xử lý nhẹ vụ buôn sách lậu. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Cao Thị Thu Hà, sinh năm 1990, trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2022 đến nay, đối tượng Cao Thị Thu Hà đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của.
Với số tiền là hơn 4,3 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin cho các nạn nhân, đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Cao Thị Thu Hà đã lừa đảo và chiếm đoạt hơn 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra, Cao Thị Thu Hà còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại trên địa bàn huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn.
Với số tiền là 3 tỷ 470 triệu đồng bằng hình thức lừa mua xe ô tô giá rẻ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Văn Biển sinh năm 1987, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng 8 năm 2022, biết một gia đình người dân trú tại huyện Châu Thành của tỉnh Hậu Giang.
Có con sang Campuchia làm thuê nhưng không được trả lương, thường xuyên bị đánh đập.
Nếu muốn về nước thì phải mang 150 triệu đồng sang chuộc.
Biển đã đưa ra thông tin gian dối là có thể giúp đưa con ông này về Việt Nam trong vòng một tuần với chi phí là 95 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền, đối tượng đã tiêu xài hết và qua xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành còn phát hiện Dương Văn Biển bị tòa án nhân dân huyện Châu Thành.
Tuyên phạt 1 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào đầu năm hai nghìn.
Trong thời gian được hoãn chấp hành án thì đối tượng tiếp tục thực hiện các hành vi lừa đảo.
Trong 2 ngày vừa qua, Công an tỉnh Quảng Bình liên tiếp phát hiện, xử lý các vụ khai thác vận chuyển trái phép khoáng sản trên sông.
Vào ngày 15 tháng 12 năm 2022, trên tuyến sông Đại Giang thuộc địa phận xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an huyện Quảng Ninh tiến hành kiểm tra hành chính người và phương tiện đối với tàu.
Do Lê Văn Chiến sinh năm 1985, trú tại Lương Ninh, huyện Quảng Ninh điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên tàu chở 30 mét khối sỏi lòng sông.
Trước đó vào ngày 14 tháng 12, Công an huyện Quảng Ninh tiến hành tuần tra kiểm soát hoạt động vận chuyển khoáng sản.
Trên tuyến sông Nhật Lệ Long Đại và đã phát hiện một tàu thuyền sắt không có số đăng ký do Võ Văn Lịch.
Sinh năm 1967, trú tại thị trấn Quán Hầu, huyện Quảng Ninh điều khiển, đang vận chuyển 25 mét khối sỏi lòng sông.
Cùng thời điểm, công an huyện Quảng Ninh đã phát hiện thuyền sắt mang số đăng ký QB 1809H vận chuyển hơn 40 mét khối cát.
Thuyền sắt vận chuyển trái phép số cát trên do Lê Quang Đông, sinh năm 1963, trú tại xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh điều khiển.
Các vụ việc đang được cơ quan công an lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Thời điểm kiểm tra, cả ba lái thuyền đều không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Giấy chứng nhận lái thuyền cũng như hóa đơn chứng từ chứng minh số hàng hóa đang vận chuyển trên thuyền.
Các vụ việc đang được cơ quan công an lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng một tháng nữa thì sẽ đến Tết Nguyên đán năm 2024.
Lợi dụng thời điểm này thì không ít gian thương đang tìm cách để kinh doanh buôn bán.
Tiêu thụ thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán cho người tiêu dùng.
Liên tiếp các vụ việc hàng hóa không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Điều này cho thấy nỗ.
Lo về an toàn thực phẩm cuối năm vẫn luôn hiện hữu.
Đòi hỏi công tác phát hiện, đấu tranh của lực lượng chức năng cần phải triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Những sản phẩm ức vịt hun khói được nhiều người ưa chuộng.
Giá ngoài thị trường cũng giao động từ 200 đến 300 nghìn trên 1 kg.
Nhưng tại kho hàng đông lạnh này, thời điểm cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra đã xác định.
Những sản phẩm này không có nguồn gốc xuất xứ và chưa được cơ quan chức năng nào của Việt Nam kiểm định.
Nhập ở bên.
Bên nước ngoài về thì cũng nhiều mặt hàng được nhập khẩu.
Nhưng mà ví dụ như sau khi thông quan hoặc là sau khi đi đường tiểu ngạch.
Có những mặt hàng là chưa xuất trình được nguồn gốc xuất xứ.
Thì khi mà vào Việt Nam nó sẽ không được pháp luật Việt Nam chấp nhận.
Nhưng mà nhà em dùng thường xuyên mấy năm nay về các mặt hàng đông lạnh này thì cũng không thấy ảnh hưởng gì ạ.
Nên là anh khẳng định là nó không làm sao? Dạ.
Còn đây là gần 2 tấn nội tạng động vật gồm nầm lợn và trứng non đông lạnh.
Được đội 5 phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Tạm giữ khi trên đường đi tiêu thụ.
Em chạy từ trên Thanh Trì chạy xuống đây là chỗ Xuân La.
Em thấy là nó rất là mất an toàn về thực phẩm.
Vì cái này em cũng không biết là nó là cái hàng thịt làm lợn.
em chỉ biết là hàng đông lạnh
Người ta bảo hàng đông lạnh thì em.
Khi mà họ bê lên thì em sờ thì thấy nó lạnh.
Thế em để cho anh em nó tự bốc tự xếp.
Trải qua nhiều ngày trinh sát mật phục.
Thì để theo dõi đối tượng thì đối tượng hoạt động rất là tinh vi.
Và thường xuyên thay đổi biển số xe, quy luật hoạt động, thời gian hoạt động.
Để vận chuyển đưa hàng hóa về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Thì anh em cũng mất rất nhiều thời gian.
Và cái thời gian cũng như là công sức để nắm bắt quy luật hoạt động và giao nhận hàng hóa.
Trước nhu cầu tiêu dùng thực phẩm tăng cao vào dịp cuối năm.
lực lượng công an các đơn vị địa phương đã tăng cao
Phương cũng tăng cường công tác nắm địa bàn.
Phát hiện bắt giữ các loại hàng hóa không đảm bảo.
Tất cả nhằm hạn chế những sản phẩm không an toàn đưa ra thị trường.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường trên toàn quốc.
Đã nhận diện các hành vi vi phạm và đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để làm sao hạn chế, phòng ngừa, đấu tranh xử lý và hạn chế mức thấp nhất các cái vi phạm xảy ra.
Bên cạnh đó thì lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Cũng quyết tâm là điều tra xử lý hình sự các đối tượng.
Để nhằm răn đe, hạn chế mức thấp nhất các cái hành vi vi phạm xảy ra mang tính răn đe.
Công tác chống thực phẩm bẩn chưa bao giờ hết nóng.
Song thực tế cho thấy, để hạn chế và từng bước đẩy lùi được nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngoài sự vào cuộc của cơ quan chức năng, mỗi người sản xuất kinh doanh cần phải nâng cao ý thức.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần kiên quyết nói không với thực phẩm bẩn.
Có ý thức đấu tranh, dũng cảm tố giác các cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm về an toàn thực phẩm.
Tiếp theo mời quý vị cùng chuyển sang những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đã đạt hơn 700 tỷ đô la Mỹ.
Đây là cột mốc mới ghi dấu về quy mô thương mại trên phạm vi toàn cầu.
Đồng thời, con số ấn tượng này là kết quả của Việt Nam tham gia.
Nhiều hiệp định tự do thương mại thế hệ mới trong 5 năm trở lại đây.
Xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam liên tục có những bước tiến mạnh mẽ.
Về quy mô và tốc độ trong những năm qua.
Tăng trưởng xuất nhập khẩu đạt cao trong thời gian qua.
Cũng cho thấy hiệu quả của các chính sách thu hút đầu tư.
Đặc biệt là đầu tư nước ngoài.
Và đó cũng là cơ sở để tiếp tục duy trì đà tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong thời gian tới.
Trong bối cảnh nhiều ngân hàng thương mại đã đẩy lãi suất huy động.
Lên 11% một năm để đảm bảo nguồn huy động vốn.
Hiệp hội Ngân hàng đã kêu gọi các tổ chức tín dụng thống nhất áp dụng.
Mức lãi suất huy động tối đa là 9,5% một năm ở tất cả các kỳ hạn.
Đặc biệt, mức 9,5% này phải bao gồm cả các khoản khuyến mại.
Cộng tặng kèm khi gửi tiết kiệm.
Từ đó mới có điều kiện để giảm mặt bằng lãi suất cho vay.
Phân đấu giảm từ 0,5 đến 2% một năm.
Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định sẵn sàng hỗ trợ đảm bảo thanh khoản.
Cho các tổ chức tín dụng cả ngắn và trung dài hạn.
Ngày 16 tháng 12, hãng hàng không Viettravel, Viettravel Airlines.
Chính thức khai trương đường bay kết nối Hà Nội Bangkok, Thái Lan.
Đây là đường bay quốc tế đầu tiên sau gần 2 năm hoạt động của hãng.
Là dấu mốc quan trọng trong quá trình vươn ra không phận quốc tế.
Với kỳ vọng cung ứng thêm lựa chọn di chuyển cho hành khách giữa hai nước.
Với chi phí phù hợp.
Viettravel Airlines khai thác chặng bay Hà Nội Bangkok Hà Nội.
Với tần suất một chuyến khứ hồi một ngày tại khung giờ khởi hành.
Thưa quý vị, Festival Sản phẩm Nông nghiệp và Làng nghề Hà Nội 2024.
Đang được diễn ra.
Sự kiện này nhằm quảng bá những thành tựu quan trọng.
Trong phát triển kinh tế nông nghiệp, nông thôn của thủ đô và các tỉnh lân cận.
Đồng thời kích cầu nội địa, tăng tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Đẩy mạnh tiêu thụ sản phẩm.
Đây là năm thứ hai Hà Nội tổ chức sự kiện này.
Nhưng có một điều đáng quan tâm là năm nay có rất nhiều sản phẩm ô cốp.
Liên quan đến sức khỏe được giới thiệu tại đây.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Gian hàng trưng bày các sản phẩm nông nghiệp của các địa phương.
Có đến 80% các sản phẩm OCOP.
Đặc biệt, có nhiều sản phẩm ô cốp liên quan đến sức khỏe.
Như các loại thực phẩm chế biến từ tỏi.
Các thực phẩm liên quan đến mật ong, nhân sâm.
Những sản phẩm này cũng thu hút nhiều người tiêu dùng tìm hiểu, lựa chọn. Sản phẩm nó thiên về sức khỏe thì cảm thấy là rất tốt, và gia đình nhà tôi cũng có người sử dụng rồi.
Đen hoặc là các sản phẩm về như là các tinh dầu đấy thì là rất tốt mà khi sử dụng cảm thấy nó rất hiệu quả. Để thích ứng với xu hướng tiêu dùng.
Đặc biệt sau đại dịch Covid-19.
Các cơ sở sản xuất đã tập trung các sản phẩm chăm sóc sức khỏe.
Nếu như Festival làng nghề lần thứ nhất chỉ có khoảng gần 20 sản phẩm.
Thì lần này có khoảng gần 100 sản phẩm ô cốp liên quan đến chăm sóc sức khỏe.
Được chia thành các nhóm, nhóm tăng sức đề kháng.
Nhóm liên quan các bệnh hô hấp, nhóm hỗ trợ các bệnh tiêu hóa.
Tại đây, ngoài trưng bày, các chủ cơ sở còn được trực tiếp giới thiệu đến người tiêu dùng sản phẩm của mình.
các chủ cơ sở còn được trực tiếp giới thiệu đến người tiêu dùng sản phẩm của mình

Là khi mật của chúng tôi bịt chặt nắp.
Và khi chúng tôi đưa ra bên ngoài thị trường là những cái mật của chúng tôi là được nghiên cứu ngành ong.
Và cũng như là cả một dàn hệ thống của nhà máy đưa tất cả toàn bộ những tổ ong đi lên tận vùng Mèo Vạc, Hà Giang.
Và tận những cái vùng cao nguyên có những cái loài hoa bạc hà riêng.
Đối với những cái sản phẩm về chăm sóc sức khỏe.

Cũng đã rất là quan tâm để phát triển.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng đã có những cái sản phẩm đạt tiêu chuẩn về sản phẩm OCOP mà chăm sóc sức khỏe.
Như là si rô tỏi đen hoặc là rượu tỏi đen của Việt Kiga.
Một số cái sản phẩm khác, ví dụ như là cũng là miến tỏi đen hoặc là nấm đông trùng.
Những sản phẩm bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng luôn có thị trường rộng lớn.
Thế nhưng cũng đặc biệt khắt khe.
Vì vậy, việc lựa chọn những mặt hàng đảm bảo an toàn, chất lượng với giá thành tốt nhất.
Là đòi hỏi đặt ra với các đơn vị phân phối.
Ở đó, OCOP được đánh giá là một trong những chứng nhận uy tín để thu hút người tiêu dùng.